Với mục tiêu giảm số vụ, số người chết và số người bị thương chỉ còn lại khoảng từ 5 đến 10% trong năm 2018.
Cần Thơ vào cuộc quyết liệt từ thành phố đến cơ sở trong việc triển khai và thực hiện có hiệu quả năm an toàn giao thông.
Với chủ đề an toàn giao thông cho trẻ em.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp chặt chẽ với thành đoàn.
Tích cực triển khai các hoạt động ngoại khóa về an toàn giao thông nhằm cung cấp cho học sinh.
Các kiến thức, kỹ năng bảo đảm an toàn khi tham gia giao thông.